Từ chiều nay, mưa lớn ở miền Trung có xu hướng giảm nhẹ và dịch chuyển vùng tâm mưa. Và tuy có xu hướng giảm nhưng không đáng kể. Dù cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn ở mức 3, nhưng Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi được dự báo cũng chỉ giảm tổng lượng mưa cao nhất trong 2 ngày tới từ 800 mm xuống còn 700 mm, lại kết hợp với vùng áp thấp đang có xu hướng mạnh thêm.
Nên khu vực miền Trung vẫn phải đối mặt với các đợt mưa lớn và diễn biến thiên tai phức tạp.
Ngay tại Quảng Nam, mưa lớn trong 2 ngày qua khiến nhiều tuyến giao thông bị ngập sâu.
Gây chia cắt tại nhiều điểm, khiến việc lưu thông đi lại của người dân gặp khó khăn.
Trên tuyến quốc lộ 14H qua địa bàn huyện Duy Xuyên.
Mưa lớn, nước sông Thu Bồn dâng cao đã gây ngập sâu từ 0,5 đến 1 m.
Khiến giao thông ách tắc, việc đi lại của người dân gặp khó khăn.
Các phương tiện giao thông phải tìm hướng lưu thông khác.
Tại thành phố Tam Kỳ, mưa lớn trong chiều ngày hôm nay đã gây ngập cục bộ một số khu vực.
Trên các tuyến đường Hùng Vương, Phan Chu Trinh, Phan Bội Châu.
Nhiều tuyến đường tại các huyện miền núi Đông Giang, Tây Giang, Nông Sơn.
Bị sạt lở gây nguy hiểm, ách tắc giao thông.
Mưa lớn, nước dâng cao tại Quảng Nam đã khiến một người đàn ông.
Tại xã Bình Giang, huyện Thăng Bình bị mất tích do lật thuyền.
Nước cuốn trôi khi đi dỡ lồng cá, lực lượng chức năng đang tìm kiếm nạn nhân.
Dự báo trong 6 giờ tới, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục có mưa to đến rất to, nguy cơ ngập lụt cục bộ.
Ở những vùng trũng thấp và ven sông tại các địa phương Núi Thành và thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã và đang sẵn sàng phương án.
Triển khai công tác cứu hộ cứu nạn, giúp dân di rời từ vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Là một trong những địa phương đang chịu thiên tai, 3 ngày qua.
Người dân Đà Nẵng gồng mình chống lũ, cũng là ba đêm thức trắng của các chiến sĩ công an.
Trên đầu là mưa trắng trời như chút nước, dưới chân nước dâng cao ngang ngực.
Nhưng vượt lên tất cả, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn luôn sát cánh cùng nhân dân.
Đi đến từng khu dân cư, gõ cửa từng nhà, hỗ trợ người dân kê.
Đồ đạc, đưa người già và trẻ nhỏ đến nơi an toàn, đồng thời tiếp tế bánh mì.
Mì tôm, nước uống cho những người ở lại. Hình ảnh các cán bộ chiến sĩ.
Dầm mình trong nước lũ, sát cánh cùng nhân dân đã để lại ấn tượng tốt đẹp.
Đó là những hình ảnh từ vùng ngập sâu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mà chúng tôi ghi nhận được trong đêm ngày 13, 14 vừa qua.
Nước liên tục dâng cao, tin nhắn.
Cuộc gọi cầu cứu liên tục được tiếp nhận.
Ngay lập tức, công an các phường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Dân quân, dân phòng băng qua nước lũ, kịp thời di dời người dân ra bên ngoài.
Lực lượng làm ở đây thì cũng có nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về cái địa hình ở đây là không quan về địa hình, không quan về đường đi.
Có kiệt hẻm rồi rất nhiều và có nhiều nhà là bị ngập sâu.
Và họ đóng cửa, mình kêu họ không biết luôn.
Mưa lớn, nước lũ dâng cao, mọi sự di chuyển đều trở nên khó khăn, nguy hiểm hơn.
Dẫu biết trước là hiểm nguy, nhưng các chiến sĩ công an vẫn nỗ lực tiếp cận đến khu vực sâu nhất.
Nơi người dân cần sự giúp đỡ, trong đó nhiều trường hợp người già đau ốm được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Có một cụ là bị tai nạn cần phải đưa đi cấp cứu thì các lực lượng đều hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Tôi cảm thấy rất là tin tưởng.
Tới chính quyền và các cán bộ lực lượng vũ trang nhân dân của địa phương.
Rất là tin tưởng, tại vì nhờ những người đó mà mình cũng an tâm hơn một phần nào.
Trong những cái ngày mà lũ lụt thiên tai như thế này.
Chính quyền thành phố rồi phường, quận nói chung cũng tới đầy đủ rồi.
Thêm đó nữa là có quân đội nhân dân Việt Nam nữa.
Ở đấy cũng ủng hộ đấy, mà bây giờ đến nữa là thấy công an nữa.
Là thấy là coi như cũng đầy đủ cho chúng tôi rất mỹ mãn.
3 ngày trôi qua, đầm mình trong mưa lũ.
Hơn ai hết, những chiến sĩ công an phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, nơi rốn lũ của thành phố.
Là những người thấu hiểu rõ nhất nỗi vất vả của người dân.
Nỗ lực vượt lên trên tất cả khó khăn của bản thân để hỗ trợ khi dân cần, dân khó.
Dự báo những ngày tới, Đà Nẵng sẽ tiếp tục hứng chịu một đợt mưa lớn.
Cán bộ chiến sĩ tại khu vực trũng thấp.
Có nguy cơ ngập lụt cao sẽ tiếp tục ứng trực, sẵn sàng triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Trải qua 3 ngày trực chiến thì cán bộ chiến sĩ cũng tham gia nỗ lực hết mình.
Việc mệt mỏi là có nhưng mà cái tinh thần trách nhiệm với lại cái tình thương bà con nhân dân đặt lên trên cao.
Nên anh em cũng cố gắng giúp đỡ bà con hết sức mình, chứ không có ngại khó khăn gì cả.
Phần trách nhiệm được giao thì công an phường sẽ thường xuyên.
Bám sát địa bàn cũng như là làm tốt công tác dự phòng trước những đợt lụt và tùy theo cái lượng nước thì công an phường sẽ có những phương án cụ thể.
Chưa hết nỗi lo này, nỗi lo khác lại đến.
Người dân vùng rốn lũ thiên tai rất cần sự giúp đỡ lúc khó khăn.
Không ai khác, những chiến sĩ công an luôn sát cánh cùng nhân dân.